Tỷ đô la Mỹ là giá trị mà ngành xuất khẩu đồ gỗ năm 2017 lần đầu mang lại.
Đây được đánh giá là con số khá bất ngờ, bởi con số 8 tỷ đô la Mỹ này là dấu mốc định hướng của năm 2015.
Việt Nam đã vươn lên đứng thứ năm thế giới trong các nước xuất khẩu gỗ với thị trường chính là Mỹ, Nhật Bản, EU.
Hiện ngành gỗ đã và đang tập trung các sản phẩm chủ lực để xây dựng thương hiệu.
Ngành gỗ cũng đang kỳ vọng năm 2018, Hiệp định Thương mại Tự do với châu Âu FTA được thông qua.
Khi đó dư địa để xuất khẩu sẽ lớn hơn rất nhiều.
Dự kiến năm 2020, giá trị xuất khẩu gỗ Việt Nam sẽ tăng lên trên 10 tỷ đô la Mỹ.